Tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 30 năm ngày tái lập tỉnh.
Năm ngày Quảng Bình quật khởi và đón nhận huân chương độc lập hạng nhất do Đảng và Nhà nước trao tặng.
Sự buổi lễ có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Nguyễn Văn Bình, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Kinh tế Trung ương, đồng chí Trương Thị Mai, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, đồng chí Phan Đình Trạc.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương cùng lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương.
Các tỉnh thành phố, đại diện mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang.
Lãnh đạo tỉnh Quảng Bình qua các thời kỳ và quần chúng nhân dân.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình nêu rõ.
Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, Đảng bộ quân và dân tỉnh Quảng Bình đã phát huy cao độ truyền thống yêu nước.
Làm nên phong trào thi đua hai giỏi, chiến đấu giỏi, sản xuất cũng giỏi.
Một biểu tượng sáng ngời về chủ nghĩa anh hùng cách mạng Việt Nam.
Đóng góp xứng đáng vào sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất Tổ quốc.
Đồng chí Trương Hòa Bình đã chúc mừng, biểu dương những kết quả to lớn toàn diện.
Của Đảng bộ, chính quyền, quân và dân tỉnh Quảng Bình trong thời gian qua.
Để đưa Quảng Bình phát triển trong thời gian tới.
Đồng chí đề nghị tỉnh Quảng Bình thực hiện một số giải pháp để phát triển kinh tế xã hội.
Nâng cao đời sống cho người dân.
Thay mặt lãnh đạo Đảng và Chính phủ.
Đồng chí Trương Hòa Bình đã trao huân chương độc lập hạng nhất cho đại diện lãnh đạo tỉnh Quảng Bình.